Cuộc thi Tài năng trẻ diễn viên kịch nói toàn quốc 2020 do Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam tổ chức tại Hà Nội từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 12 năm 2020.
Sau 9 ngày, cuộc thi đã thành công tốt đẹp, tuy nhiên vẫn còn đó những trăn trở cho lớp nghệ sĩ kế cận của loại hình sân khấu này.
Vượt qua khó khăn thách thức của một năm đời sống nghệ thuật có nhiều biến động.
63 diễn viên cùng 50 trích đoạn, đa dạng về đề tài, phong phú về cách thể hiện, cho thấy sự đầu tư và chất lượng đến từ các đơn vị nghệ thuật công lập và tư nhân.
Trong cái cuộc liên hoan này đông hơn hẳn tất cả những lần trước. Đây là một cái dịp mà các em nó được tìm tòi, được sáng tạo một cách rất là nó đúng nghĩa. Thì rất là vui bởi vì có những cái diễn viên họ diễn mà họ làm tôi hơi bất ngờ. Có những cái gương mặt chúng ta hoàn toàn yên tâm sau này nó sẽ là một cái tài năng của sân khấu nhà nước. Tuy nhiên, việc trông chờ vào kết quả của một cuộc thi để tìm kiếm lớp kế cận thì có lẽ là chưa đủ.
Thông qua cuộc thi này, các nhà quản lý, các đơn vị nghệ thuật cũng sẽ đánh giá được thực trạng đội ngũ diễn viên.
Từ đó có hướng đào tạo, bồi dưỡng và định hướng phát triển cho tài năng đơn vị của mình.
Đúc rút được cái kinh nghiệm từ các hoạt động này thì chúng tôi sẽ phải tham mưu những cái nội dung về chính sách.
Những cái về công tác quản lý nhà nước cho nó phù hợp trong thời gian tới.
Một là tạo điều kiện cho các tài năng trẻ tiếp tục tỏa sáng phát huy.
Bản thân các đơn vị nghệ thuật hiện nay cũng đã được nhà nước tạo điều kiện hỗ trợ.
Thì cần tiếp tục có nhiều hơn nữa các cái vở diễn, các cái chương trình nghệ thuật phù hợp.
Để cho các bạn trẻ phát huy cái khả năng, tài năng của mình trên sân khấu.
Chúng tôi cũng sẽ tính đến những cái sân chơi mới, những cái liên hoan nghệ thuật mới.
Để cho các nghệ sĩ trẻ có thể là tham gia để thể hiện cái tài năng trong các cái vở diễn.
Thành công của cuộc thi năm nay thực sự đã tạo đà phát triển cho nghệ thuật sân khấu kịch.
Trở thành bệ phóng cho các tài năng trẻ tiếp tục được quan tâm, tạo điều kiện phát triển chuyên môn.
Và trở thành nhân tố kế cận tích cực, đóng góp nhiều hơn cho sân khấu kịch Việt Nam trong những năm tiếp theo.